Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 47 về tăng cường quản lý thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu đề xuất ban hành theo thẩm quyền hoặc trình cấp có thẩm quyền ban hành giải pháp quản lý thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Chỉ đạo lực lượng hải quan kiểm tra kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng nhập khẩu qua cửa khẩu.
Khu vực địa bàn kiểm soát của hải quan, xác lập các chuyên án đấu tranh đối với các đường dây ổ nhóm buôn lậu thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Các bộ ngành địa phương thường xuyên thanh tra kiểm tra, xử lý vi phạm, xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, vận chuyển, tàng trữ, buôn bán thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng chưa được phép kinh doanh, sử dụng trên thị trường Việt Nam, tăng cường thông tin, giáo dục, truyền thông về tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng cho người dân.
Những ngày vừa qua xuất hiện nhiều trang thông tin mạo danh Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an để cung cấp thông tin, đăng tải nhiều video, bài viết có nội dung cảnh báo về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bộ Công an đã phát đi thông tin cảnh báo thủ đoạn này.
Bộ Công an phát đi thông tin cảnh báo thủ đoạn mạo danh Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Nhiều trang thông tin mạo danh cổng thông tin điện tử Bộ Công an cung cấp nhiều thông tin, đăng tải nhiều video, bài viết.
Có nội dung cảnh báo về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời lồng ghép quảng cáo về các dịch vụ như tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo.
Thu hồi tiền lừa đảo với cam kết chỉ thu tiền sau khi người dân đã lấy lại tiền lừa đảo.
Đây là một trong những hành vi giả mạo chiếm đoạt tài sản đối với người dân.
Bộ Công an khẳng định hiện nay, Bộ Công an Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức trên môi trường mạng qua hai kênh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an https://mps.gov.vn và https://bocôngan.gov.vn.
Bộ Công an đề nghị người dân hãy thận trọng khi sử dụng nguồn thông tin không chính thức mạo danh Bộ Công an Việt Nam.
Người dân cần trực tiếp đến các đơn vị cơ quan công an để trình báo hoặc gửi đơn.
Thư theo đường bưu điện về các vụ việc lừa đảo mà mình là nạn nhân để được tiếp nhận giải quyết.
Thưa quý vị.
Những năm gần đây, để nâng cao chất lượng giáo dục, huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã chú trọng đầu tư xây dựng cơ sở vật chất phục vụ dạy và học.
Tuy nhiên, một số điểm trường xây xong rồi bỏ hoang hoặc chậm đưa vào sử dụng, gây lãng phí ngân sách nhà nước và bức xúc dư luận.
Điểm trường mầm non Cầu Rong thuộc trường mầm non xã Hồng Hóa, huyện Minh Hóa được đầu tư xây dựng khang trang với thiết kế hai phòng học.
Phòng bếp có tổng mức đầu tư 1,7 tỷ đồng từ nguồn ngân sách địa phương.
Trường được hoàn thiện và bàn giao sử dụng vào cuối năm 2018.
Tuy nhiên đến nay, điểm trường này chỉ tổ chức dạy học được một năm học rồi bỏ hoang, gây lãng phí.
Hiện tại thì năm học 22 23 và 23 24 thì nhà trường cũng tuyển sinh để cho trẻ là học ở điểm Cầu Rong này.
Nhưng mà hiện tại thì các bậc phụ huynh thì.
Cho con đi học nơi khác, không học ở điểm Cầu Rong.
Nên là nhà trường không có học sinh để dạy.
Hiện tại thì nhà trường là đóng cửa cái điểm Cầu Rong.
Tại xã Dân Hóa, công trình trường học bản Ca Ai được xây dựng và hoàn thành vào năm 2021.
Với số vốn hơn 3,3 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu của chính phủ.
Do Ủy ban nhân dân xã làm chủ đầu tư. Công trình được thiết kế 2 tầng với 4 phòng học.
bảo đảm cho gần 60 học sinh tại hai bản Ca Ai và Ca Vàng học tập, nhưng đến nay vẫn chưa thể bàn giao do hạ tầng chưa đồng bộ. Điểm trường của trường mầm non Dân Hóa thì gồm có 9 điểm trường.
Nhưng có 4 điểm trường là đang còn trường học tạm bợ.
vẫn chưa thể bàn giao do hạ tầng chưa đồng bộ
Trong thời gian tới thì khi đảm bảo điều kiện về biên chế.
Và nhất là đảm bảo số lượng học sinh tại điểm này thì sẽ tiếp tục tổ chức cái việc dạy học.
Để đảm bảo thuận lợi cho bà con nhân dân.
Với một địa phương còn nghèo như huyện miền núi Minh Hóa.
Việc chú trọng đầu tư xây dựng cơ sở vật chất cho giáo dục là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, tình trạng nhiều điểm trường xây xong rồi bỏ hoang trong thời gian dài.
Không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục mà còn gây lãng phí nguồn ngân sách của nhà nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, lưu lượng hàng nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai tăng mạnh.
Chủ yếu là các loại trái cây từ các tỉnh miền Nam.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp, tỉnh Lào Cai đã duy trì hoạt động thông quan hàng hóa 24/7.
Với việc hỗ trợ tối đa về giải quyết thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, vẫn còn những vướng mắc về việc cấp số thông hành cho lái xe vào những ngày cuối tuần.
Khiến việc xuất khẩu hàng hóa gặp khó.
Theo phản ánh của nhiều lái xe chở.
Trái cây xuất khẩu, thời gian qua họ gặp không ít khó khăn trong việc làm sổ thông hành vào thời điểm cuối tuần, bởi khi lên tới cửa khẩu Kim Thành, lái xe không kịp hoàn thiện thủ tục vì vướng ngày nghỉ.

nên phải đợi sang tuần sau